Tại tỉnh Phú Yên, hiện nay các đợt triều cường liên tục tác động vào khu dân cư Bạch Đằng ở phường 6 thành phố Tuy Hòa.
Làm ảnh hưởng đến đời sống của 40 hộ dân với hơn 100 nhân khẩu.
Từ tối ngày 1 tháng 10 đến nay, triều cường kèm những cột sóng lớn cao hơn 2 mét.
kèm theo hàng trăm mét khối cát đổ ập vào nhà dân.
Uy hiếp tính mạng tài sản khiến người dân hoang mang lo lắng.
Một giờ là mình thấy không ổn, là sóng nó phủ là mấy ton luôn.
Nó lớn giờ đé nó chuột hết rồi. Làm như phủ là mấy ton mình mới sợ, gỡ con lên nậu, chở con đi.
Là đồ đạc là mình đã biết rồi, bỏ tôi quy đồ mình gỡ hết liền.
Là những cái đồ nào không cần thiết là mình đỡ lại.
Khu dân cư Bạch Đằng có 40 hộ dân với hơn 100 nhân khẩu thường xuyên bị ảnh hưởng bởi triều cường.
Trong đó có 21 hộ nằm sát biển chịu ảnh hưởng trực tiếp.
Sóng biển còn xâm thực vào đất liền từ 1 đến 2 mét và có khả năng ảnh hưởng tới trạm hải đăng Đà Rằng.
và khu miếu thờ tâm linh của ngư dân phường 6.
Trước chiều cường uy hiếp, sáng nay ngày 2 tháng 10, đồn biên phòng thành phố Tuy Hòa khẩn cấp huy động 15 cán bộ, chiến sĩ.
Phối hợp với dân quân tự vệ địa phương giúp các hộ dân di rời, đắp bờ bao, chẳng chống nhà cửa tại những vị trí sung yếu.
Sẽ coi như là di dời tất cả hơn 400 hộ dân ở cái khu vực này đi coi như là cái nơi ở mới, để rồi là thứ nhất là thực hiện cái dự án công viên biển.
Cái thứ hai là cô nhớ là.
Bà con nhân dân cũng đã có cái nơi ở mới để bà con của chúng ta yên tâm vào hàng năm mà có triều cường hay là bão lũ.
Theo kinh nghiệm của người dân, do ảnh hưởng của thời tiết, những ngày tới, triều cường sóng biển sẽ tiếp tục uy hiếp.
Gây xâm thực bờ biển, kéo cát bồi lấp nhà dân, nên rất cần sự hỗ trợ của các ngành chức năng, chính quyền địa phương, đặc biệt là lực lượng quân đội và công an.